Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do các loại xe có tải trọng lớn gây ra.
Nhiều trường hợp xe cố tình đi vào giờ cấm, đường cấm, chạy quá tốc độ hay lấn làn, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Xe tải, xe ben, xe bồn hay xe container lưu thông vào khu vực nội đô trong giờ cao điểm là hình ảnh không hiếm gặp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm đã xảy ra bởi những hung thần đường phố này.
Họ chạy coi như là không có giờ giấc nó quy định như thế này, mạnh ai nấy chạy, họ không có tuân theo cái luật pháp.
Thì từ đó nó sẽ xảy ra có cái vấn đề nhiều khi va chạm vào sự chết chóc trong vấn đề lưu thông.
Đây là cái giao lộ là người qua lại rất đông, rất nguy hiểm.
Cái dốc đang thả xuống mà các cái xe bồn đổ xuống từ phía quận 4, quận 1 như vậy.
Đèn đỏ tín hiệu cũng không ngừng, cũng chạy luôn và biển cấm vẫn rẽ.
Theo quy định, trong một số khung giờ ban ngày, chỉ các xe bồn chở xăng.
chở bê tông và các xe bồn chở xăng
Phục vụ thi công các công trình trọng điểm mới được lưu thông vào nội đô.
Thế nhưng thực tế, nhiều xe ben, xe bồn vẫn thoải mái chạy trên đường bất chấp khung giờ quy định.
Thậm chí chủ phương tiện tìm đủ chiêu trò như liên tục thay đổi lộ trình.
Thậm chí móc nối với thành phần cò mồi cảnh giới để đối phó với lực lượng chức năng.
Làm sao để người dân cũng như cơ quan chức năng có thể nhận biết được cái phương tiện đó được cấp phép.
Và cơ quan chức năng sẽ có những kiểm soát chặt chẽ hơn trong việc quản lý đối với phương tiện này.
Tăng cường công tác tuần tra, xử lý nghiêm trường hợp xe tải trọng lớn vi phạm luật giao thông đường bộ.
Là giải pháp đang được lực lượng chức năng thành phố triển khai.
Riêng người dân khi tham gia giao thông cần nâng cao ý thức, tuân thủ quy định pháp luật.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc bởi những hung thần đường phố này.